Xin chào quý vị và các bạn.
Tại Đông Bắc Bộ trong ngày mai có xu hướng tạnh ráo hơn, với nhiệt độ vào trưa chiều giao động trong khoảng 27 đến 30 độ.
Dự báo từ khoảng đêm mai mưa rông tăng trở lại ở diện nhiều nơi, cục bộ có mưa vừa mưa to đến hết ngày 15, sau đó giảm nhanh.
Riêng khu vực vùng núi và Trung Du có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to, nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, nhiệt độ sẽ giảm về mức 24 đến 27 độ trong ngày 16.
Tây Bắc Bộ ngày mai cũng có mưa giảm, sau đó tăng cường ở diện nhiều nơi trong ngày 15. Cục bộ có mưa vừa mưa to, nhiệt độ không quá 31 độ.
Vùng núi và Trung Du cần hết sức cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất.
Sang đến ngày 16, nhiệt độ giảm về mức 25 hai mươi 28 độ, có nơi cao hơn.
Tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, thời tiết vẫn khá tạnh ráo trong ngày mai.
Sau đó sang ngày kia, khả năng sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Tập trung về chiều tối. Mức nhiệt cao nhất ngày vào khoảng 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Và cũng từ khoảng ngày 16, mưa chỉ còn ở phần phía nam khu vực, nền nhiệt có xu hướng giảm từ 3 đến 4 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong 2 ngày tới, thời tiết ổn định, ngày nắng với nhiệt độ từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 34 độ.
Đến khoảng ngày 16 xuất hiện mưa rải rác về chiều tối, đặc biệt là tại các tỉnh phía bắc khu vực.
Từ Đà Nẵng đến Bình Định.
Khu vực Tây Nguyên trong 1 đến 2 ngày tới có nắng gián đoạn vào ban ngày, mưa rào và rông xuất hiện cục bộ về chiều tối.
Từ khoảng chiều tối ngày 15, mưa rông sẽ gia tăng, cục bộ có điểm mưa vừa, mưa to.
Kèm theo đó là khả năng xảy ra sấm sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ 3 ngày tới sẽ không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Nam Bộ trong 2 ngày tới có nắng gián đoạn vào ban ngày, mưa rào và dông xuất hiện cục bộ về chiều muộn.
Từ chiều tối ngày 15, mưa rông gia tăng.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to, kèm theo khả năng xảy ra sấm sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới ổn định từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.